Do ảnh hưởng của cơn bão số 6, từ tối ngày 10 đến sáng ngày 11 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra mưa lớn kéo dài trên diện rộng.
Khiến mực nước các sông suối dâng cao, làm ngập lụt hơn 350 nhà dân và hàng trăm hecta cây trồng, gây thiệt hại nặng nề.
Ngay sau khi xảy ra lũ lụt, các địa phương đã huy động lực lượng xã đội, công an viên và lực lượng dân quân tự vệ tổ chức di rời các hộ dân ở nơi nguy hiểm.
Và đưa người già yếu, trẻ em đến nơi an toàn, giúp người dân chuyển đồ đạc, lương thực đến nơi khô ráo.
Bởi vì cơn bão số 6 năm nay là đi vào xã Đắk Liêng thì địa bàn xã là bởi vì vào ban đêm cho nên là về cái di chuyển với huy động lực lượng cũng rất là khó khăn.
Cho nên trên tình hình đó thì chúng tôi coi như là bố trí cái lực lượng là trực 24 trên 24 để coi chuyển cái huy động bà con nhân dân để lên nơi an toàn.
Tính đến trưa ngày.
Tháng 11, mưa lũ đã làm ngập lụt 271 hecta hoa màu của nhân dân ở 5 xã huyện Lắk, hơn 350 hộ dân ở 6 thôn buôn trên địa bàn xã Đắk Liêng và một số tổ dân phố ở thị trấn Liên Sơn nằm dọc theo suối Đắc Phơi và Đắc Liêng, khiến nhiều đồ đạc trong nhà bị ướt.
Hiện tại mực nước các sông suối trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tiếp tục dâng cao, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại một số huyện là rất lớn.
Các địa phương ở Đắk Lắk đang khẩn trương triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn về người, tài sản cho nhân dân, tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ ở những nơi sung yếu, sẵn sàng triển khai các phương án ứng phó với mưa lũ kịp thời và hiệu quả.